Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, lễ khởi động năm Chủ tịch ASEAN 2020 đã chính thức diễn ra vào chiều nay, ngày 6 tháng 1 tại Hà Nội.
Thủ tướng nhấn mạnh, cộng đồng ASEAN tự cường với khả năng thích ứng, chống chịu và xử lý hiệu quả các tác động của thiên tai, biến đổi khí hậu, ô nhiễm, rác thải nhựa.
Dần trở thành một khu vực đáng sống trên hành tinh với mạng lưới các thành phố thông minh được mở rộng, an sinh xã hội được bảo đảm.
Để hiện thực hóa những mục tiêu này và cùng nhau kiến tạo tương lai.
Mỗi thành viên, từng người dân ASEAN cần nỗ lực từ những công việc nhỏ, góp từng viên gạch xây dựng nên những công trình lớn của cộng đồng ASEAN.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã chuẩn bị tốt cho mọi mặt cho một nhiệm kỳ ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cùng các lãnh đạo bộ ngành và bạn bè quốc tế thực hiện nghi thức bấm nút khai trương website ASEAN 2020 với tên miền ASEAN 2020.